Một dự án được đầu tư hàng trăm tỷ đồng chưa được bàn giao đưa vào sử dụng.
Thế nhưng lại bị sạt lở xói mòn nghiêm trọng. Điều đáng nói là chủ đầu tư và đơn vị thi công.
Lại chưa thực hiện tốt các biện pháp khắc phục cảnh báo gây nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Cho người đi đường. Mặc dù người dân đã nhiều lần kiến nghị nhưng sự việc đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Dự án đường trục ngang khu đô thị trung tâm qua đường Kỳ Ninh, thị xã Kỳ Anh.
Do Ban Quản lý Khu Kinh tế Vũng Áng Hà Tĩnh làm chủ đầu tư.
Tại thời điểm ghi hình, nhiều vị trí tại dự án này đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Có nơi điểm sạt lở vào gần giữa tim đường. Đặc biệt vị trí sạt lở nằm gần mố cầu Kỳ Ninh.
Gặp lúc đang đổ dốc, nếu người dân không để ý thì rất dễ rơi vào xuống hố sạt lở.
Đoạn đường này là rất chi là nguy hiểm đối với người dân tham gia giao thông đi qua cái đoạn đường này.
Đề nghị các cấp ngành có liên quan giải quyết để giúp người dân để đỡ giảm bớt cái tai nạn giao thông xảy ra trên cái đoạn đường này.
Người dân địa phương cho biết các vị trí sạt lở xảy ra từ tháng 9 năm 2017.
Thế nhưng cho đến nay vẫn chưa được chủ đầu tư và đơn vị thi công khắc phục.
Các biện pháp cảnh báo tại đây sơ sài, không đảm bảo an toàn cho người dân.
Trong khi đó đường này lại có lượng người tham gia giao thông đông đúc, gặp đêm tối không có đèn đường lại càng nguy hiểm.
Cọc bảo vệ thì nằm thưa thớt và đường thì chật hẹp mà sạt lở thì quá mạnh. Nhưng mà cái đoạn đường này mà nếu mà không củng cố lại thì sẽ là gây tai nạn rất nhiều cho người dân.
Chủ đầu tư dự án cho biết tình trạng sạt lở tại công trình là do cơn bão số 10 trong năm 2017 gây ra.
Tuy nhiên do chưa thống nhất với đơn vị bảo hiểm nên hiện vẫn chưa tiến hành khắc phục.
Người dân thắc mắc tại sao một dự án đường ven biển được đầu tư hơn 300 tỷ đồng.
Mới trải qua một trận bão đã bị sạt lở, chất lượng quy trình thiết kế công trình liệu có đảm bảo hay không?
Theo thiết kế thì của đơn vị thiết kế thì nó chỉ là nhằm để chống cái nước ngập thường xuyên thôi.
Còn không có tính toán đến sóng bão vỗ trực tiếp vào lên đường.
Đơn vị chủ đầu tư cũng cam kết tiến hành khắc phục các vị trí sạt lở.
Cũng như đảm bảo cảnh báo an toàn cho người dân trong thời gian sớm nhất có thể.
Tuy nhiên, điều mà người dân lo lắng nhất là liệu những trận bão tiếp theo công trình có bị sạt lở tương tự nữa hay không.